Giải quyết vấn đề nông nghiệp, nông dân, nông thôn là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Trước hết phải khơi dậy tinh thần yêu nước, tự chủ tự lực tự cường vươn lên của nông dân.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Về tổng kết nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Trong thành công chung thì tồn tại khuyết điểm còn lớn.
Đặc biệt trong chỉ đạo điều hành thực hiện nghị quyết 26 còn nhiều vấn đề cần phải lưu ý.
Nhìn thẳng vào thực tế, Thủ tướng chỉ rõ đầu tư cho nông nghiệp còn khá thấp.
Trong khi đó, số dân làm nông nghiệp thì khá cao.
Hiện có 48% người dân làm nông nghiệp, thế nhưng tổng GDP đóng góp cho nền kinh tế đất nước thì rất ít.
Thủ tướng chỉ rõ năng suất lao động thấp từ chính đây mà ra.
Trong khi đó ở các nước phát triển, chỉ khoảng 2 đến 3% người dân làm nông nghiệp.
Do vậy, cần phải lưu tâm đến vấn đề này.
Thu hút vốn đầu tư toàn xã hội vào nông nghiệp chỉ đạt 5%, đây là con số quá thấp. Rồi huy động vốn, tiếp cận vốn, các dịch vụ tín dụng ngân hàng. Anh Lê Minh Hưng có nói cái chỗ này, tôi thấy cũng có rất nhiều cố gắng. Hôm nay có lãnh đạo của ngân hàng nông nghiệp và ngân hàng chính sách đây, một kênh vốn quan trọng. Hôm qua các đồng chí cũng được chính phủ đánh giá.

Thủ tướng cũng chỉ rõ vấn đề áp dụng khoa học công nghệ trong nông nghiệp nhìn chung còn yếu.
Công nghệ lạc hậu, giá trị chất xám trong giá thành sản phẩm nông nghiệp chưa cao.
90 hàng nông sản Việt Nam còn xuất khẩu thô, chưa qua chế biến.
Do vậy, tỷ lệ thải loại rất cao.
Cũng còn tình trạng việc sử dụng phân bón thuốc trừ sâu chất bảo quản còn quá mức.
Thì cái đây là vấn đề mà các đồng chí phải lưu ý để đảm bảo.
Một cái hướng mà chúng ta sẽ nói sau.
Đó là hướng một nền nông nghiệp Việt Nam.

Đây là vấn đề mà các cấp các ngành, nhất là hệ thống nông nghiệp Việt Nam.
Và chú ý hơn nữa, các địa phương một chú ý hơn nữa.
Phải nghiêm trị những kẻ đưa phân bón thuốc trừ sâu, chất bảo quản.
Giả quá mức vào sản phẩm tiêu dùng đối với sản phẩm nông nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu cần phải giải quyết vấn đề nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Phải khơi dậy tinh thần yêu nước.
Tự lực, tự cường vươn lên của nông dân.
Các vấn đề của nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Phải được giải quyết đồng bộ, gắn với quá trình đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước.
Đây chính là quan điểm định hướng của Đảng ta.
Trong thực hiện nghị quyết 26.
Và cần tiếp tục là quan điểm chiến lược trong thời gian tới.